Vào lúc 23 h 8 phút ngày hôm nay theo giờ địa phương, tức 22 h 8 phút theo giờ Việt Nam.
Trung Quốc sẽ phóng tàu vũ trụ Thần Châu 15 lên trạm vũ trụ của nước này.
Đây là sứ mệnh cuối cùng trong kế hoạch của Trung Quốc hoàn thành tiền đồn quỹ đạo có người lái.
Tổ bay thực hiện sứ mệnh lần này gồm 3 phi hành gia.
Hiện tên lửa đẩy Trường Chinh 2F I-15 thực hiện nhiệm vụ phóng đã được đưa đến bãi phóng và bắt đầu nạp nhiên liệu.
Được biết, đây là sứ mệnh phóng thứ 6 của chương trình vũ trụ có người lái Trung Quốc trong năm nay.
Và là sứ mệnh cuối cùng trong giai đoạn xây dựng trạm vũ trụ.
Phi hành đoàn sẽ làm việc và sinh sống trên quỹ đạo 6 tháng.
Theo kế hoạch, sau khi đi vào quỹ đạo, tàu Thần Châu 15 sẽ cập bến và lắp ghép nhanh với mô đun lõi Thiên Hòa.
Để tạo thành một tổ hợp ba tàu ba khoang.
Đây sẽ là cấu hình lớn nhất của trạm vũ trụ Trung Quốc tính đến thời điểm này, có khối lượng gần 100 tấn.
Trong thời gian ở trên quỹ đạo, phi hành đoàn Thần Châu 15 sẽ đón tàu vũ trụ chở hàng Thiên Châu 6.
Vào tàu vũ trụ có người lái Thần Châu 16, sau đó sẽ quay trở về trái đất tại bãi đáp Đông Phong vào tháng 5 năm 2023.
Việc hoàn thành trạm vũ trụ được thiết kế với tuổi thọ ít nhất 10 năm sẽ là một cột mốc quan trọng.
Trong tham vọng chinh phục không gian của Trung Quốc, trong bối cảnh trạm ISS của NASA có khả năng ngừng hoạt động vào cuối thập kỷ này.